có nhiều lắp để cho không hoặc là cho có thôi ạ
cho có thôi chứ không có tác dụng nhiều
Đường truyền thứ hai là cái đường truyền của các nhà mạng có khi cũng bị mất. Do vậy không nối được, không kết nối được, không tích hợp được.
Và cái nguyên nhân thứ ba, nguyên nhân này rất tệ hại, tức là bản thân người lái xe cố tình ngắt cái thiết bị này ra để trốn tránh cái sự giám sát của đơn vị vận tải và cơ quan quản lý nhà nước.
Khi mình chạy quá tốc độ này nọ vân vân. Thành thử nó đấy là những cái tồn tại không tốt trong cái thời gian vừa rồi.
Và hiện nay các chế tài của cha chưa thực hiện được nghiêm minh. Thành thử là những cái hiện tượng này vẫn xảy ra.
Có một vấn đề nữa là tôi cũng thắc mắc.
Đó là cái.
Thì cái việc mà bắt buộc lắp đặt camera giám sát này có từ năm 2014, trong vòng 4 năm, hơn 4 năm nay.
Cái hoạt động đó thì vẫn cứ diễn ra bình thường, nhưng mà các vụ tai nạn giao thông thì có những cái vụ tai nạn giao thông rất là thảm khốc cũng đã xảy ra.
Trách nhiệm của các cơ quan giám sát ở đâu khi để xảy ra những cái vụ tai nạn giao thông này thưa ông?
Thiết bị giám sát hành trình này thì được lắp đặt từ.
Nó có cái lộ trình.
Bây giờ có thể quãng độ ngót 500.000 xe kinh doanh vận tải ô tô đã lắp cái thiết bị giám sát hành trình này rồi.
Một số lượng rất lớn.
Và nó cũng có những cái tác dụng nhất định.
Chứ không phải là không có tác dụng.
Nó cũng làm nâng cao được ý thức của người lái xe lên.
Bởi vì có một cái thiết bị nó giám sát anh.
Anh phải điều hành, anh phải điều khiển cái phương tiện này cho nó nghiêm túc.
Và trong bốn cái chỉ tiêu mà yêu cầu phải tích hợp về, bốn thông số phải tích hợp về.
Hai cái thông số rất quan trọng.
Tức là tốc độ xe chạy.
Và cái hai là thời gian làm chạy liên tục của xe.
Cái này nó ảnh hưởng đến cái an toàn giao thông rất ghê gớm.
Cái này đã được tích hợp về cho doanh nghiệp.
Thích hợp về cho cơ quan quản lý nhà nước là Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Tuy nhiên cái việc khai thác những cái số liệu này.
Cho nó kịp thời phát hiện, ngăn chặn những hiện tượng vi phạm của lái xe.
Không được ngay.
Thực hiện ngay.
Thành thử các vụ tai nạn vẫn cứ xảy ra.
Xảy ra rồi ta mới bảo à chạy tốc độ nhanh quá.
À, là thiết bị không có, vân vân.
Cái này là trách nhiệm của cơ quan quản lý nhà nước.
Của doanh nghiệp.
Hai cái đơn vị đó phải chịu trách nhiệm.
Hãng taxi lớn tôi cho rằng họ rất là hoan nghênh.
Bởi vì người ta cho rằng đấy là một cái công cụ.
Đảm bảo được an toàn, an toàn cho ngay cả người lái, an toàn cho phương tiện và đồng thời an toàn đặc biệt cho khách hàng.
Và chống được tất cả những tiêu cực xảy ra.
Thì cái đấy là một điều rất tốt.
Đối với các cái hãng lớn thì người ta muốn đi theo công nghệ và đi theo cái phát triển một cách văn minh như vậy.
Nhưng đối với một số hãng taxi nhỏ lẻ thì cái đấy người ta vẫn còn trăn trở.
Cho rằng là cái lượng đầu tư như thế thì quá lớn.
100, 200 xe mà bắt.
30% thì hết mấy chục triệu, cả trăm mấy triệu thì cũng là nặng về cái chi phí thôi.
Còn nếu mà nói về cái tinh thần thì mình biết là doanh nghiệp vận tải ai cũng muốn bắt.
Khó khăn nhất là việc tài chính thôi.
Chúng ta cũng đã thấy là con số là 340.000 xe phải lắp thêm hoặc cải tạo thiết bị giám sát hành trình của mình.
trong khi vài năm trước khoảng ba nghìn tỷ đồng đã được đầu tư cho việc cải tạo thiết bị giám sát hành trình của mình
3.000 tỷ đồng đã được đầu tư cho việc lắp đặt hộp đen.
Ông nghĩ sao về con số này?
Một con số thì đơn thuần là thấy rất lớn.
Một số lượng 3.000 tỷ đồng nó rất lớn.
Nhưng nếu ta phát huy được cái tác dụng của cái thiết bị giám sát hành trình này thì con số đó cũng rất là bình thường.
chứ không có gì là ghê gớm cả
Là ta chưa phát huy hết được.

Thành thử các đơn vị vận tải hiện nay đó.
Người ta cũng rất băn khoăn.
Vẫn băn khoăn.
Và tới đây lại Nghị định 86 sửa đổi này.
Là yêu cầu quãng 340.000 phương tiện kinh doanh vận tải phải lắp thêm cái camera hành trình.
Và theo số liệu của Bộ Giao thông tính toán.
là tới đây cũng phải chi khoảng một năm trăm linh nghìn đồng

Để đầu tư ban đầu.
Và hàng năm cũng phải chi quãng độ 500 tỷ đồng.
để duy trì sự hoạt động thường xuyên
Sự hoạt động thường xuyên.
Tích hợp những cái hình ảnh đó về cho cơ quan quản lý và doanh nghiệp.

một số lượng tiền khá lớn
Nếu ta phát huy được tốt.
Như ý kiến lúc nãy tôi nói.
Thì cũng nên chi.
Nhưng mà thực ra.
Nếu không phát huy được.
Thì đây là một cái sự lãng phí lớn.

và nó sẽ tính vào giá thành của vận tải ô tô
Giá thành của vận tải ô tô.
Và đương nhiên người tiêu dùng phải gánh chịu.

Chính vì vậy các doanh nghiệp.
Hiện nay đó.
Các hiệp hội.
Người ta có phản ảnh với chúng tôi.
rất băn khoăn về quy định mới này

và họ kiến nghị là ta nên thận trọng

Và chúng tôi cũng tin là chính phủ sẽ cân nhắc thận trọng cái này.
kinh doanh loại hình vật tải

Theo ông thì để hài hòa các mục đích giữa doanh nghiệp và cơ quan quản lý.
Thì chúng ta cần có những biện pháp gì?
Camera hành trình này đó nó phục vụ cho việc quản trị doanh nghiệp tốt hơn.
Phục vụ cho đảm bảo an toàn tốt hơn.
Nhưng mà chúng tôi nhấn mạnh rằng cái này phải phát huy được tác dụng.
Và cái này phải gắn trách nhiệm của đơn vị vận tải.
Chứ không phải là của cơ quan quản lý nhà nước.
Thì lúc đó đơn vị vận tải thấy thiết thực, có tác dụng trong quản trị doanh nghiệp của mình.
Đảm bảo an toàn cho doanh nghiệp của mình.
Thì họ sẽ tự lập, tự làm.
Chứ không cần thận trọng cái này.
Bước đầu có thể buộc cái xe vận tải hành khách đường dài.
Lắp cái thiết bị này.
Và trong thực tế thì.
Đã có các doanh nghiệp vận tải hành khách đường dài người ta lắp cái này rồi.
Vì người ta thấy là quản lý được doanh nghiệp của họ tốt. Vâng, đúng rồi. Đó.
Khi lắp lên rồi thì ta sau đó ta có sơ kết, rút kinh nghiệm, dần ta mới triển khai thì sẽ tốt hơn.
Chứ không nên có một quy định cứng một cái lộ trình mà quãng độ 340.000 xe lắp từ nay cho đến năm 2025.
Tôi nghĩ rằng là ta nên nghiên cứu.
Đưa những cái tiến bộ khoa học kỹ thuật về cái công nghệ thông tin.
Và yêu cầu các doanh nghiệp vận tải phải áp dụng những cái công nghệ tiên tiến này để quản trị doanh nghiệp thì mới đảm bảo được.
Và chúng tôi vẫn nhấn mạnh là cái này thuộc trách nhiệm của doanh nghiệp.
Chứ không phải để ta tích hợp lên cho cơ quan quản lý nhà nước.
Một cái số lượng lớn đấy chưa thể giải quyết được.
Rõ ràng chúng ta cũng đã thấy là những cái.
Cái mục đích, cái ý nghĩa thiết thực của cái việc lắp camera này đó là quản trị doanh nghiệp và hơn nữa đó là bảo đảm an toàn giao thông, đúng không ạ?
Vâng, cảm ơn ông.
Thưa quý vị và các bạn, an toàn giao thông, hạn chế tình trạng xe dù bến cóc, nhũng nhiễu là điều hết sức cần thiết.
Tuy nhiên, các quy định ban hành ra cần căn cứ vào tình hình thực tế và các quy định sẵn có để có thể có được hướng đi đúng và phù hợp.
Đến đây thời lượng của chương trình Tâm Điểm cũng đã hết.
Một lần nữa cảm ơn vị khách mời của chúng ta đã nhận lời mời tham gia chương trình của chúng tôi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.